Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên trong đêm ngày 11 và ngày 12 tháng 8, trên các vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên trong chiều và tối ngày 11 tháng 8, ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa, có nơi mưa vừa mưa to và rải rác có dông. Lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 30 mm.
Ngày 12 tháng 8, Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa có nắng nóng, riêng các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài từ 2 đến 3 ngày ở các tỉnh Bắc Bộ. Ở Trung Bộ, nắng nóng có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.